Đồng chí Hoàng Trung Hải, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội đã có buổi làm việc với huyện Đông Anh, thành phố Hà Nội.
Tại buổi làm việc, đồng chí Hoàng Trung Hải yêu cầu huyện Đông Anh phát huy lợi thế của huyện nông thôn mới, thu hút đầu tư, đẩy mạnh đô thị hóa.
Phát biểu tại buổi làm việc, biểu dương những kết quả mà huyện Đông Anh đã đạt được trong thời gian qua.
Đồng chí Hoàng Trung Hải đề nghị huyện Đông Anh cần tiếp tục chuyển dịch cơ cấu kinh tế theo hướng dịch vụ thương mại.
Phát huy lợi thế của huyện nông thôn mới, đẩy mạnh đô thị hóa.
Đồng chí Hoàng Trung Hải cho biết, năm 2020, thành phố Hà Nội đặt mục tiêu có 60% số quận.
Do đó, các huyện ngoại thành phấn đấu lên quận phải có lộ trình phát triển tốt, đồng bộ với thành phố.
Đồng chí cũng yêu cầu các cán bộ xã phường phải thường xuyên nhắc nhở người dân tham gia giữ gìn vệ sinh môi trường, trật tự vỉa hè.
Lưu ý vấn đề quản lý đội ngũ công nhân các khu công nghiệp.
Đồng chí Hoàng Trung Hải yêu cầu huyện Đông Anh cần thường xuyên quan tâm đến những tâm tư, nguyện vọng và giải quyết những vướng mắc của công nhân.
Đồng thời phải gia tăng giá trị đầu tư trên một diện tích đất khi kêu gọi đầu tư và chú ý đến vấn đề môi trường, thu hút thành lập doanh nghiệp mới.